hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Mặt bằng để thực hiện dự án khu đô thị mới Phước Long tại thành phố.
khi trong nó vẫn còn những vết sẹo do công tác đền bù giải phóng mặt bằng để lại